Sáng ngày 2 tháng 10 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tiếp và làm việc với đoàn đại biểu gồm 60 chuyên gia diễn giả.
Lãnh đạo doanh nghiệp trong nước và quốc tế tham gia diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.
Phát biểu tại buổi tiếp và làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã phân tích làm rõ những nội dung chủ yếu của Nghị quyết 52 của Bộ Chính trị.
Về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Từ đó đề nghị các chuyên gia diễn giả, các doanh nghiệp tích cực hợp tác, tham gia hỗ trợ nhiều hơn cho Việt Nam trong quá trình chủ động tham gia cuộc cách mạng này.
Trọng tâm tập trung vào phát triển kinh tế số, xây dựng đô thị thông minh, xây dựng chính quyền điện tử.
Tại đây, nhiều chuyên gia doanh nghiệp đã chia sẻ các kinh nghiệm cũng như đề xuất, kiến nghị các chính sách, chương trình hành động cụ thể.
Để Việt Nam tham gia ngay từ đầu và chủ động trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.